Trước tình hình vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xây dựng ngày càng gia tăng trên địa bàn.
Thành ủy Tp Hcm vừa ban hành chỉ thị tăng cường lãnh đạo chỉ đạo.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Chỉ thị yêu cầu đến trước Đại hội Đảng bộ các quận huyện tháng 6 năm 2020.
Phải chấm dứt tình trạng xây dựng trái phép mà không bị xử lý đúng pháp luật.
Cấp phường nào để xảy ra xây dựng trái phép mà không bị xử lý?
Thì tổ chức đảng nơi đó không được công nhận là trong sạch vững mạnh.
Cùng đó, người đứng đầu cấp ủy và chính quyền không được đánh giá hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, các phường, xã, thị trấn.
Cam kết với cấp ủy cấp trên trực tiếp về việc lập lại trật tự xây dựng trước tháng 6 năm 2020.
Nếu không cam kết thì cấp ủy bố trí công tác khác đối với cán bộ này.
Thành ủy yêu cầu mỗi đảng viên phải cam kết với tổ chức đảng nơi sinh hoạt.
Không vi phạm pháp luật về đất đai, quy hoạch và xây dựng.